Ngày 24 tháng 4 tại Hà Nội, Hội Nhà văn Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm ngày sinh nhà thơ Nguyễn Bính.
Tới dự lễ kỷ niệm có đại diện Tỉnh ủy Nam Định, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Nam Định, quê hương của nhà thơ Nguyễn Bính.
Đại diện Hội Nhà văn Việt Nam, gia đình nhà thơ cùng đông đảo các nhà thơ, nhà văn và công chúng.
Nguyễn Bính sinh năm 1918, mất năm 1966, quê Nam Định, với gần 50 năm tuổi đời, trên 30 năm sáng tác.
Nguyễn Bính đã góp phần làm giàu thêm kho tàng văn học nghệ thuật nước nhà.
Ông được nhà nước truy tặng Giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật năm 2000.
Tại lễ kỷ niệm có 11 tham luận và ý kiến tham gia tọa đàm về thơ Nguyễn Bính.
Trong đó hầu hết các ý kiến đều khẳng định trong đội ngũ tài danh của phong trào thơ mới.
Nguyễn Bính là một trường hợp đặc biệt, một chân dung khác lạ, đứng riêng một cõi.
Thơ ông là sự giao hòa giữa tâm thức lãng mạn hiện đại nửa đầu thế kỷ 20 với điệu hồn dân tộc xưa cũ.
Đọc thơ ấy dường như ta được đắm mình vào những câu thơ thắm đượm phong vị ca dao trong sáng yên bình gần gũi.
Thi nhân đã truyền cảm hứng thu hút một cộng đồng tiếp nhận yêu bản sắc Việt vô cùng đông đảo.
Và mang tính ổn định cao qua nhiều thời đại văn học.